Thưa quý vị, tới thời điểm hiện tại, vàng đang được đánh giá là tài sản sinh lời nhất những tháng đầu năm 2023.
Tuy nhiên, xét trên góc độ kinh tế vĩ mô thì tình trạng giá vàng tăng đột biến sẽ làm tăng chi phí hàng hóa và lãi vay nước ngoài của doanh nghiệp.
Cần nghiêm túc xem xét những bất cập trong công tác quản lý thị trường vàng là vấn đề nóng cần được bàn luận và tháo gỡ ngay.
Đây là ý kiến chung của rất nhiều chuyên gia trong lĩnh vực tài chính kinh tế.
Trong tiểu mục Vấn đề và Chính sách ngày hôm nay, giáo sư tiến sĩ Hoàng Văn Cường.
Ủy viên Ủy ban Tài chính Ngân sách Quốc hội, nguyên Phó Hiệu trưởng Trường Đại học Kinh tế Quốc dân sẽ có những phân tích cụ thể.
Xin mời quý vị cùng theo dõi.
Sáng ngày 13 tháng 5, tại phiên họp của Ủy ban Thường vụ Quốc hội, nhiều đại biểu đề nghị chính phủ cần xem xét lại công tác quản lý.
Không thể để một thị trường vàng với giá vàng tăng giảm rất đột biến như hiện nay.
Giá vàng nhảy múa vừa rồi.
Thì công tác quản lý thế nào?
Không lẽ cứ để nó nhảy múa thế?
Thị trường gì thì thị trường.
Nhưng mà không thể có cái thị trường nhảy múa kiểu đấy được.
Tôi chưa bao giờ thấy một cái thị trường mà giá vàng nó tăng giảm rất là đột biến như thế.
Tôi đề nghị cái này cũng phải rõ, đúng không?
Công tác quản lý nhà nước mình phải rõ.
Giải trình về nội dung này.
Phó Thống đốc Ngân hàng Nhà nước.
Phạm Thanh Hà cho biết, nguyên nhân là do giá vàng thế giới tăng cao.
Và giá vàng trong nước phụ thuộc vào giá vàng thế giới.
Cùng với đó, nguồn cung trong nước hạn chế cũng khiến giá ở mức chênh lệch cao so với thế giới.
Lời đầu tiên xin được cảm ơn ông đã nhận lời tham gia chương trình của truyền hình Công an Nhân dân.
Vâng thưa ông, việc loạn giá vàng trong nước thời gian qua thì có gây ra những tác động gì tới nền kinh tế của chúng ta?
Giá vàng mà tăng giảm thất thường.
Đặc biệt là chúng ta thấy.
Giá trong nước nó tăng cao hơn rất nhiều so với giá vàng thế giới.
Điều này tác động tiêu cực rất nhiều những cái yếu tố đến nền kinh tế.
Trước hết là cái nguy cơ về cái chuyện là nhập khẩu lậu vàng từ thế giới vào trong nước.
Và từ cái chỗ nhập khẩu lậu như thế dẫn đến cái chuyện là ngoại tệ sẽ bị chuyển ra bên ngoài.
Và điều đấy nó sẽ ảnh hưởng ngay đến cái việc là dự trữ ngoại tệ.
Đến cái việc là chúng ta kiểm soát về tỷ giá.
Và từ đấy nó dẫn đến cái chuyện là có thể phải kiểm soát lạm phát cũng sẽ bị ảnh hưởng.
Yếu tố thứ hai là khi giá vàng tăng thất thường như thế.
Thì cái xu thế người dân người ta lại chạy theo là mua vàng để đầu cơ.
Và như vậy thì tiền vốn đáng ra được đầu tư vào sản xuất kinh doanh thì bây giờ chuyển sang là đầu tư vào mua vàng dự trữ.
Và như vậy nó làm thâm hụt đi cái nguồn vốn về sản xuất kinh doanh.
Và đương nhiên những cái người mà có nhu cầu mua vàng thực sự.
Thì người ta sẽ phải chịu.
Thiệt là khi phải mua vàng với một cái giá cao hơn giá thế giới rất nhiều lần.
Vâng, chính phủ vừa có yêu cầu chỉ đạo khẩn về việc là kiểm tra, thanh tra cũng như là xử lý nghiêm các trường hợp buôn lậu, đầu cơ và thao túng giá vàng.
Vậy thì quan sát diễn biến thị trường vàng trong thời gian vừa qua.
Thì theo ông có sai phạm nào đang xảy ra trong lĩnh vực này không ạ?
Tôi nghĩ rằng là cái chỉ đạo của Thủ tướng Chính phủ như thế là rất cần thiết và kịp thời trong cái bối cảnh hiện nay.
Vì cái giá vàng trong nước mà nó chênh lệch với thế giới như thế.
Thì cái nguy cơ về buôn lậu vàng là có xảy ra.
Và như vậy chúng ta phải kiểm soát chặt chẽ cái chuyện là buôn lậu.
Thứ hai là trong bối cảnh mà cái giá vàng nó biến động bất thường như thế.
Thì cũng có thể có những các yếu tố đầu cơ để trục lợi.
Đặc biệt là những người có các cái nguồn lực lớn.
Người ta có thể liên kết với nhau để đẩy cái giá vàng tăng lên.
Và như vậy thì cái đầu cơ trục lợi nó cũng sẽ làm ảnh hưởng đến cái ổn định kiểm soát của thị trường vàng.
Vậy cái kiểm soát này tôi cho rằng là rất là cần thiết.
Làm khắt khe trong chỗ này. Một số luật sư cho rằng là thị trường bất động sản và thị trường vàng loạn giá.
Liệu có phải là vì luật hình sự có tội thao túng thị trường chứng khoán?
Nhưng mà chưa có tội thao túng thị trường vàng và thị trường bất động sản.
Vậy thì quan điểm của ông như thế nào về nhận định này ạ?
Trước hết là cái thao túng thị trường chứng khoán nó khác hoàn toàn.
So với cái thao túng của thị trường vàng hay thị trường bất động sản.
Vì thị trường chứng khoán nó là một cái thị trường mà được bán trên cái giấy tờ có giá.
Còn thị trường vàng và thị trường bất động sản.
Là những thị trường vật chất.
Vì vậy cho nên là có cái chuyện thao túng của hai thị trường này.
Thì cái tác động nó cũng khác nhau và cái cơ chế thao túng cũng khác nhau.
Đối với thị trường vật chất như là vàng, bất động sản.
Nếu như có những hình cơ hành vi mà đầu cơ thao túng thổi giá.
Thì bản thân trong các cái luật hiện hành cũng đã có cơ chế để xử lý.
Tuy nhiên thì nó không có những cái cơ chế giống như là mua đi bán lại đẩy giá.
Như là thị trường chứng khoán.
Do vậy cho nên là tôi cho rằng ở đây không phải là chúng ta do hỏng về pháp luật.
Mà do là những yếu tố chúng ta cơ chế quản lý nó chưa đồng bộ.
Đồng thời cũng có những các yếu tố xử lý trên cơ sở những quy định pháp luật hiện hành.
Chưa thật sự là khắt khe, chưa thật sự là nghiêm khắc.
Vâng, như vậy trong thời gian tới thì điều quan trọng nhất là.
Chúng ta phải có những cơ chế cũng như là chính sách đủ mạnh.
Để quản lý thị trường vàng ạ, đúng không ạ?
Rõ ràng là trong cái bối cảnh hiện nay chúng ta đều thấy.
Cái thị trường vàng nó đang rất là bất ổn.
Cơ chế chính sách của chúng ta đang rất là bất cập.
Chúng ta cần phải thay đổi cơ chế chính sách.
Thay đổi một cách là triệt để.
Thay đổi căn bản cái cơ chế quản lý vàng.
Điển hình như là cái việc là chúng ta đang độc quyền về vàng miếng.
Thì cần phải xóa bỏ cái độc quyền vàng miếng.
Rồi là cơ chế để kiểm soát trong cái chuyện nhập khẩu vàng.
Để làm sao liên thông được cái vàng trong nước, vàng quốc tế.
Hoặc là những cái phương thức về tổ chức giao dịch.
Để tạo ra cái thị trường trong nước.
Thị trường quốc tế nó liên thông với nhau một cách nhanh nhất.
Thì nó dễ cân đối giữa cung và cầu.
Thì cái thị trường nó sẽ ổn định hơn.
Do vậy cho nên là phải thực thi những các cái giải pháp.
Về cơ chế, về chính sách cho tổ chức quản lý thị trường vàng trong thời gian tới.
Rõ ràng đấy là một cái điều rất là cấp bách.
một lần nữa xin được cảm ơn những chia sẻ vừa rồi của ông